Theo như người dân nơi đây cho biết, để xảy ra tình trạng này do khi xây dựng khu vui chơi xong.
Một thời gian dài không có ban quản lý cũng như không được dọn vệ sinh.
Khiến khuôn viên ngập tràn rác thải và xuống cấp nghiêm trọng.
Nhiều người tự ý nuôi gà, nuôi chó tại khuôn viên khu vui chơi.
Trước tình trạng này, người dân mong muốn khu vui chơi được sửa chữa, nâng cấp.
Để dân có không gian vui chơi tập thể.
Có phụ thuộc về để chính quyền họ có quan tâm đến thì là mới giải quyết được.
Bản thân tôi và cũng như là nhiều người dân muốn yêu cầu là làm thế nào.
Có ban quản lý để khôi phục lại cái sạch sẽ cho nhân dân.
Bởi vì nó nằm ở trong cái khu vực người dân mà.
Cho nên từ buổi chiều hoặc là sáng sớm có cụ đi thể dục hoặc là các cháu đến chơi.
Nên rất là mất vệ sinh.
Bây giờ tôi đề nghị cấp có điều kiện, có cái ban quản lý để xây dựng lại cho nó.
Cháu và các cụ vui chơi đi lại nó khỏe mạnh, dân phấn khởi.
Hiện nay các khu vui chơi chưa đáp ứng được nhu cầu của người dân.
Bên cạnh đó, nhiều khu vui chơi lại bị chiếm dụng hay không được quản lý nên đã xuống cấp.
Nếu khu vui chơi nào cũng bị chiếm dụng và sử dụng sai mục đích.
thì người dân đâu còn không gian vui chơi tập luyện.
Và nếu như cứ xây dựng lên rồi không được bảo quản cũng như quản lý chặt chẽ.
Rồi công trình xuống cấp thì chi phí sửa chữa ngày càng lớn hơn.
Giường nằm của nhà xe Chín Nghĩa và xe tải chở gạch. Nguyên nhân ban đầu được nhận định có thể do đoạn giao cắt giữa ngã tư.
Tài xế không làm chủ được tốc độ dẫn tới va chạm.
Vụ việc khiến xe khách giường nằm bẹp rúm, hư hỏng nặng phần đầu.
Chiếc xe tải chở gạch lật nghiêng, hành khách đi xe hoảng loạn.
Đập cửa xe thoát ra kịp thời nên không có thương vong về người.
Dự báo trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 sắp đến.
Tuyến du lịch Cửa Đại Cù Lao Chàm thu hút số lượng lớn du khách đến tham quan du lịch.
Các lực lượng chức năng cùng với chính quyền địa phương đang triển khai các phương án.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông, chấn chỉnh hoạt động tàu thuyền.
Đưa đón khách, du khách ra vào khu vực này.
Trung bình mỗi ngày, bến cảng du lịch Cửa Đại Hội An đón tiếp trên 2.000 lượt du khách.
Tham gia tuyến du lịch Cửa Đại Cù Lao Chàm.
Chiếc cano cao tốc, thuyền máy công suất lớn đã được cấp phép của 45 doanh nghiệp.
Tham gia kinh doanh lữ hành hoạt động liên tục từ 9 giờ sáng đến 15 giờ chiều.
Các dịp nghỉ lễ, thành phố Đà Nẵng sẽ tổ chức bắn pháo hoa nên lượng du khách.
Trong và ngoài nước đến Cù Lao Chàm sẽ tăng cao.
Do đó, lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy và các đơn vị chức năng tăng cường hướng dẫn.
Kiểm tra các doanh nghiệp lữ hành, chủ phương tiện.
Phương tiện đủ điều kiện mới cho xuất bến nhằm đảm bảo tuyệt đối an toàn cho du khách.
Hiện toàn thành phố Hà Nội có 3.000 điểm dừng chờ xe buýt.
Không ít điểm rừng này đang bị tình trạng xả rác, tập kết rác thải sinh hoạt gây ô nhiễm.
Hình ảnh các điểm dừng chờ nhếch nhác lộn xộn vô tổ chức khiến rất nhiều hành khách đi xe phàn nàn.
Trong một thời gian dài nhưng không hề có sự phản hồi hay động thái cải thiện chất lượng dịch vụ nào.
Từ phía công ty chủ quản, ghi nhận của phóng viên An ninh ngày mới.
Thùng chứa rác chắn lối ra vào nhà chờ.
Áng ngữ chân biển báo, nhiều hành khách đi xe đã đặt câu hỏi.
Đây là nhà chờ xe buýt hay điểm tập kết rác, phế liệu.
Không chỉ rác mà nước thải từ những thùng chứa này đen ngòm chảy lênh láng ra lòng đường.
Vỉa hè bốc mùi hôi thối nồng nặc.
Bình thường thì em cũng thấy là người ta cũng để những cái xe rác ở gần cái trạm chờ xe buýt đấy ạ.
Thì chắc là người ta cũng nghĩ là để ở đấy để người dân bỏ vào cho tiện.
Nhưng mà thực tế ra thì người ta để ở đấy thì người dân đi qua thì sẽ.
Đúng là vứt vào đấy và sẽ tạo một cái mùi cho những người ngồi ở trạm xe buýt đấy.
Tại những điểm dừng chờ gần bến xe, bệnh viện, trường học hay các trung tâm thương mại, quán ăn.
Tình trạng này còn nghiêm trọng hơn.
Trông nó nhìn không hợp lý và ảnh hưởng thẩm mỹ, mỹ quan đô thị.
Nó ảnh hưởng là cái chỗ mà người ta chờ như thế thì nó có mùi vị này.
Hoặc là những lúc mà di chuyển lên xe.
Nhiều hành khách đã từng phàn nàn.
Đứng chờ xe buýt như một cực hình.
Và cũng đặt câu hỏi liệu họ còn phải hưởng một dịch vụ vận tải công cộng.
Với chất lượng tồi tệ như thế này đến bao giờ?
Cái trách nhiệm lớn nhất là của các công ty xe buýt của Hà Nội thôi.
Đấy là cái tài sản sở hữu của họ thì họ phải quan tâm cái việc đấy.
Và họ phục vụ, họ làm dịch vụ để họ cung cấp cho người dân.
Họ còn được trợ giá của nhà nước mà thì họ phải quan tâm.
Họ có trách nhiệm để đảm bảo.
Những cái đấy.
Có nhiều nguyên nhân dẫn đến thực trạng trên.
Do ý thức người dân xả rác.
Do ý thức của những công nhân vệ sinh.
Xong, thử hỏi đơn vị chủ quản đã thực sự sát sao.
Trong công tác quản lý những nhà chờ này hay chưa?
Hay do độc quyền mà không cần quan tâm.
Khi mà cung cấp một dịch vụ yếu kém như hiện nay.
Thì việc người dân dần xa rời với loại hình phương tiện này.
Số lượng hành khách đi xe liên tục sụt giảm trong những năm vừa qua.
Là điều không quá khó hiểu.
Vâng, vừa rồi là những tin tức sự kiện đáng chú ý.
Mà chúng tôi cập nhật trong sáng ngày hôm nay.
Hy vọng sẽ giúp quý vị có những thông tin kiến thức bổ ích.
Vâng, bên cạnh các tin tức về tình hình an ninh trật tự.
Giao thông và quốc tế.
Thì quý vị cũng đừng quên cập nhật những hình ảnh.
Những thông tin đáng chú ý về đời sống tại miền Nam.
Và đồng nghiệp của chúng tôi từ thành phố Hồ Chí Minh.
Đã sẵn sàng cung cấp đến quý vị những vấn đề nổi bật tại đây.
Xin mời trường quay Sáng Phương Nam ạ.
Xin chào quý vị và các bạn đang theo dõi Sáng Phương Nam.
Thưa quý vị, những bất cập khi triển khai số hóa dữ liệu cá nhân tại Việt Nam.
Lợi bất cập hại của chiến lược phát triển kịch bản điện ảnh nhiều phần.
Sẽ là nội dung chính của chương trình hôm nay.
Nhưng trước tiên, Diễm Loan xin mời quý vị cùng theo dõi những tin nhanh.
Được cập nhật vào lúc 6 giờ sáng. Khoảng 15 giờ ngày 18 tháng 4 tại khách sạn.
Triển khai công tác cứu hộ. Ít phút sau, đám cháy được khống chế. Hiện nguyên nhân thiệt hại của vụ cháy đang được làm rõ. Chiều ngày 18 tháng 4, lực lượng công binh thuộc Ban Chỉ huy quân sự quận 2 Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã di chuyển đưa đến nơi an toàn để xử lý hai quả đạn cối.
Trong đó có một quả còn nguyên kiếp nổ được phát hiện trong khuôn viên Trung tâm Vật liệu Xây dựng Thủ Thiêm.
Trên đường Mai Chí Thọ, phường Bình Khánh, quận 2.
Trước đó sáng cùng ngày, công nhân phát hiện hai quả đạn cối nằm ven bờ bên sông Sài Gòn.
Vụ việc khiến nhiều người hốt hoảng tháo chạy vì sợ hai quả đạn phát nổ.
Hiện lực lượng công binh đang tiến hành xử lý, đồng thời làm rõ vụ việc. Tin sự kiện nổi bật đến từ đời sống phương Nam. Và những tin tức thú vị vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình An ninh ngày mới sáng nay, ngày 19 tháng 4 của truyền hình Công an Nhân dân. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi chương trình. Chúc quý vị một ngày mới làm việc học tập thật hiệu quả. Kính chào tạm biệt.